Câu lạc bộ Công an Hà Nội vô địch V-League 2023 sau trận hòa 1-1 với câu lạc bộ Đông Á Thanh Hóa.
Ở vòng đấu cuối cùng diễn ra vào chiều ngày hôm nay 27 tháng 8.
Vào lúc 17 giờ chiều nay, vòng cuối V-League 2023 đã diễn ra, trong đó tâm điểm là hai cặp đấu giữa Hà Nội FC.
Đối đầu với Viettel FC trên sân Mỹ Đình và câu lạc bộ Công an Hà Nội đá với câu lạc bộ Đông Á Thanh Hóa.
Trên sân Hàng Đẫy. Trận đấu tại sân Hàng Đẫy kết thúc với kết quả Công an Hà Nội hòa Thanh Hóa 1-1.
FC thắng Viettel FC 3-2. Với kết quả này, câu lạc bộ Công an Hà Nội là đội đăng quang ngôi vô địch V-League.
Đây là danh hiệu vô địch V-League đầu tiên trong lịch sử của câu lạc bộ này.
Tin an ninh trật tự, Công an thành phố Sóc Trăng vừa triệt phá chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Trần Ngọc Vũ.
Ngụ thành phố Sóc Trăng và nhiều đối tượng có liên quan. Sau đối tượng vừa bị liên tiếp bắt quả tang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, trong đó Trương Hoàng Luật bị bắt quả tang khi vừa.
Ra khỏi nhà của đối tượng Trần Ngọc Vũ, Luật khai được Vũ thuê bán ma túy cho các con nghiện.
Mở rộng điều tra, Trần Ngọc Vũ bị bắt khẩn cấp và thừa nhận hành vi bán ma túy.
Cũng như thuê đối tượng Luật để bán ma túy. Khám xét nơi ở của Vũ, công an thu giữ hai bịch ketamin.
Và một bịch ma túy đá, đồng thời bắt quả tang Lý Thị Lệ gần nhà đối tượng Vũ.
Có hành vi tàng trữ ma túy, thu giữ 16 bịch ma túy đá.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ.
Bắt một nhóm đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đắk Lắk, sàn cảnh lừa bán thuốc quý giả để chiếm đoạt tiền.
Gây xôn xao dư luận. Nhóm đối tượng lừa đảo trên gồm Trần Thị Thu, 51 tuổi, Nguyễn Xuân Vinh,
bốn tuổi, Nguyễn Thị Kim Anh, 49 tuổi và Lê Thị Oanh, 51 tuổi, do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Thu nảy sinh ý định lừa bán thuốc chữa bệnh là thuốc giả và rủ các đối tượng trong nhóm cùng tham gia.
Sau đó Thu đặt mua trên mạng xã hội các loại thuốc bắc và 10 hộp giấy có in tên Phong Quế Chi.
Viện Khoa học 103, 108 về đóng gói. Tại thành phố Buôn Ma Thuột, các đối tượng đã lừa đảo chót lọt.
Của nạn nhân gần 10 triệu đồng. Với thủ đoạn tương tự, nhóm này khai nhận đã thực hiện 4 vụ lừa đảo.
Khác ở tỉnh Đắk Lắk. Cơ quan công an thông báo ai là bị hại của nhóm đối tượng trên sớm đến.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột trình báo để được xử lý theo quy định.
Với hành vi cướp tài sản, bốn bị can gồm Hồ Chí Liêm, Hồ Nghĩa Hiệp, Hồ Ngọc Anh Thư và Phạm Vân Tinh.
Cùng chú tại tỉnh Vĩnh Long vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trước đó, qua dẫn dụ của Hồ Ngọc Anh Thư là bạn mới quen trên mạng xã hội, nạn nhân đã đến điểm hẹn.
Để gặp mặt, đến nơi nạn nhân bị Liêm, Hiệp và Tinh uy hiếp để cướp tiền trong ví.
Khi các đối tượng định cướp điện thoại thì nạn nhân la lên giằng co nên cả ba bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện.
Bắt giữ một đối tượng vận chuyển hàng chục hộp pháo trái phép.
Tại km 05 400 đường nối quốc lộ 47 với đường Hồ Chí Minh, huyện Thọ Xuân.
Đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông tỉnh Thanh Hóa tiến hành dừng.
Kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát T sáu mươi.
Phát hiện trên thùng xe có 21 hộp pháo hoa nghi do nước ngoài sản xuất.
Tổng trọng lượng gần 30 kg.
Theo đó, lực lượng chức năng xác định tài xế là Nguyễn Đình Long, sinh năm 1985.
Và người đi cùng xe là Nguyễn Đức Thông, sinh năm 1992.
Thông khai nhận đã mua số pháo nói trên tại Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Với số tiền là 5 triệu đồng và gửi hàng đi cùng xe ô tô tải của Long về nhà để sử dụng.
Qua đến vụ tai nạn hầm lò nghiêm trọng tại công ty cổ phần than vàng danh.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, hôm nay Thủ tướng Phạm Minh Chính ký ban hành công điện.
Yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo làm rõ nguyên nhân.
Trách nhiệm trong vụ tai nạn khiến 4 công nhân thiệt mạng.
Công điện nêu rõ vào khoảng 19 h 20 phút ngày 26 tháng 8.
Tại lò thượng vận phân tầng số 3, giếng cánh gà, phân xưởng khai thác 3.
Công ty cổ phần Than Vàng Danh, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra vụ tai nạn hầm lò nghiêm trọng làm tử vong 4 người.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc tới thân nhân.
Gia đình anh em công nhân bị nạn. Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đạo tổ chức thăm hỏi chú đáo, động viên, kịp thời hỗ trợ vật chất.
Tinh thần đối với gia đình người bị nạn, Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp chặt chẽ với Tập đoàn Công nghiệp Than.
Khoáng sản Việt Nam tập trung khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Xử lý nghiêm vi phạm nếu có. Bên cạnh đó, Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh.
Cần chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp.
Vi phạm các quy định về an toàn lao động trong các hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa, nhận hối lộ xảy ra.
Tại Bệnh viện tp Thủ Đức, Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và Công ty Nam Phong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị truy tố các bị can Nguyễn Minh Quân.
Cựu giám đốc Bệnh viện tp Thủ Đức, Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong.
Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư trang thiết bị y tế Bệnh viện tp Thủ Đức.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng bị can Mai Lệ Quyên, cựu trưởng khoa vi sinh Bệnh viện Tp Thủ Đức.
Bị đề nghị truy tố tội nhận hối lộ.
Căn cứ trên kết quả thực nghiệm điều tra của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Và các đơn vị tiến hành thực nghiệm điều tra toàn bộ quá trình sản xuất kit xét nghiệm.
Của công ty Việt Á, xác định giá kit xét nghiệm do công ty Việt Á sản xuất.
Đã bao gồm 5% lợi nhuận, tối đa là 143.461 đồng một test.
Do vậy, thiệt hại trong việc Bệnh viện Tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á trực tiếp.
Từ công ty Việt Á là 461 triệu đồng.
Thiệt hại trong việc Bệnh viện tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á.
Từ công ty Nam Phong là 9,7 tỷ đồng, là số tiền công ty Nam Phong hưởng lợi.
Trong việc Việt Á chiết khấu giá bán kit xét nghiệm.
Liên quan đến vụ việc hơn 30 xe phân khối lớn đi vào cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Tông vào một thiếu tá cảnh sát giao thông.

Cơ quan công an đã làm việc với một số tài xế và tạm giữ 17 phương tiện.
Hiện cơ quan chức năng yêu cầu 24 chủ phương tiện, người điều khiển các xe.
Liên quan đến vụ việc trên tới đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2.
Số 319 đường Hà Huy Tập, thị trấn Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Và mang theo giấy tờ, phương tiện để làm việc.
Trước đó vào khoảng 9 giờ sáng ngày 26 tháng 8, tổ công tác thuộc đội 2.
Cục Cảnh sát Giao thông gồm 5 cán bộ và do Thiếu tá Vũ Thanh Tùng, tổ trưởng.
Thực hiện nhiệm vụ trên tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện một đoàn mô tô phân khối lớn.
Khoảng 30 xe đi nối đuôi nhau trên cao tốc theo hướng Bắc Giang đi Lạng Sơn.
Có hành vi điều khiển xe đi vào đường cao tốc, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ngay lập tức Thiếu tá Vũ Thanh Tùng ra hiệu lệnh dừng xe thì bị xe mô tô.
Mang biển số 29A1 15993 đâm thẳng vào người. Vụ việc khiến thiếu tá Tùng bị thương.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự, tổ công tác đã khống chế lái xe.
Lập biên bản, lấy lời khai và phối hợp với công an tỉnh Bắc Giang tiến hành xử lý vụ việc.
Kiểm tra ban đầu, đối tượng không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe.
Xác định công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong nhân dân.
Có vai trò đặc biệt quan trọng trong đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Thời gian qua, Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp.
cách làm hay nhằm nâng cao hiệu quả trong lĩnh vực này.
Qua đó đã giúp tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được duy trì ổn định.
Khẩu súng, trong đó có một khẩu súng quân dụng và 7 khẩu súng săn vừa được đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Chí Linh phối hợp với công an phường Bến Tắm vận động thu hồi.
Từ các thành viên Hội săn bắn và du lịch tỉnh Hải Dương.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Chí Linh đã vận động thu hồi được 34 khẩu súng các loại.
Hai vũ khí thô sơ, 9 công cụ hỗ trợ.
Nhiều cuộc vận động của bên công an cũng đã vào tận các gia đình.
Để vận động những người có sử dụng súng để giao nộp cho bên công an.
Chúng tôi cũng là một người đã dùng súng lâu năm.
Thì hôm nay chúng tôi cũng đã chấp hành đúng theo chủ trương của Đảng, Nhà nước. Thì chúng.
Đến nay chúng tôi đã tự nguyện giao nộp súng về cho công an.
Để các đồng chí quản lý và thu.
Vì công tác an ninh trật tự rồi địa bàn, rồi nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Thì tôi ủng hộ cao thôi, thì giao lại cho đồng chí thôi.
Trong công tác đấu tranh với tội phạm và vi phạm liên quan đến vũ khí.
vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, công an thành phố Chí Linh đã phát hiện, khởi tố 4 vụ.
Bốn bị can liên quan đến vận chuyển pháo nổ, tổng khối lượng là 79,9 kg pháo các loại.
Đã điều tra làm rõ một vụ, một đối tượng liên quan đến việc tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Thu giữ một khẩu súng quân dụng, 28 viên đạn, một quả lựu đạn.
Qua đợt triển khai, số vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn giảm.
Đáng chú ý, không xuất hiện tình trạng tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ để gây án, qua đó giúp cho tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được duy trì ổn định.
Trong thời gian tới thì là công an thành phố sẽ tiếp tục phối hợp với lại công an các xã phường trên địa bàn thành phố.
Tổ chức tuyên truyền đến toàn thể nhân dân, thu hồi vận động vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Đặc biệt là tập trung vào vận động cá biệt đối với lại những cái người dân mà còn tàng trữ cái súng săn.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đồng thời là tránh cái hậu quả cái việc sử dụng vũ khí này để vi phạm pháp luật.
Rồi xảy ra cái vụ việc đáng tiếc trên địa bàn.
Thời gian tới, Công an thành phố Chí Linh tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong đó chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã, phường tập trung giả soát.
Lập danh sách các đối tượng có tiền án tiền sự, có biểu hiện nghi vấn hoạt động tội phạm.
Tiếp tục làm tốt công tác điều tra cơ bản, nắm và quản lý chặt chẽ các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Để có phương án tập trung đấu tranh hiệu quả với tội phạm và các vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên tất cả các địa bàn.
Theo Sở Y tế Hà Nội, số bệnh nhân sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng nhanh trong 4 tuần gần đây.
Và được ghi nhận tại tất cả các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Trung bình mỗi tuần có khoảng từ 500 cho đến 600 ca mắc mới.
Trong đó nhiều trường hợp bệnh nặng phải điều trị dài ngày tại bệnh viện.
Theo ghi nhận, mỗi ngày Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận từ 10 đến 20.
Ca nhập viện do sốt xuất huyết với các biểu hiện sốt cao, mệt mỏi, xuất huyết ngoài da, giảm tiểu cầu.
Hôm thứ sáu thấy là người nó mệt, mệt mà sốt bừng lên mặt, không chịu nổi nữa.
Xong cố gắng chịu để hết cùng một đêm xem nào.
Chỉ có sốt nặng thì dùng hạ sốt thôi, nhưng uống hạ sốt 3 liều không thấy khỏi nữa thì đi.
Theo các bác sĩ, năm nay các ca sốt xuất huyết xuất hiện từ tháng.
5 và tháng 6, sớm hơn so với mọi năm.
Đây là một dấu hiệu khá bất thường.
Nguyên nhân có thể do thời tiết biến đổi khí hậu, ngoài ra có thể do muỗi sinh sôi phát triển nhiều hơn.
Và công tác dự phòng như phun muỗi, diệt bọ gậy chưa chú trọng.
Người dân khi mà có cái biểu hiện của sốt xuất huyết thì cũng cần phải đi đến bệnh viện sớm.
Hoặc là đến các cơ sở y tế để được phát hiện sớm, ví dụ như là không tránh cái việc mà chẩn đoán nhầm.
Với các cái bệnh khác, ví dụ có thể nhầm với.
Covid hoặc là nhiễm trùng đường hô hấp trên hoặc là bệnh cúm hoặc các cái bệnh nhiễm trùng khác.
Thì hoặc là người dân lại đi uống thuốc sai, ví dụ dùng kháng sinh, dùng các thuốc corticoid.
Hoặc là truyền dịch không đúng cách thì những cái đó có thể dẫn đến những cái biến chứng nguy hiểm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, trong tuần qua, Hà Nội có thêm 71 ổ dịch sốt xuất huyết mới.
Tại 20 quận, huyện, thị xã.
Hiện cả thành phố còn 129 ổ dịch sốt xuất huyết đang lưu hành.
Một số ổ dịch sốt xuất huyết có nhiều ca bệnh như xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất với 345 bệnh nhân, xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất có 186 bệnh nhân. Bản chất nó là ổ dịch cũ cho nên là hiện tại là cái vector hoạt động rất là nhiều, dự báo trước về cái tình hình dịch rồi. Tuy nhiên là dịch bệnh vẫn xảy ra và bây giờ hiện tại ổ dịch đang hoạt động kéo dài và khó kiểm soát. Những ca.

Hiện Sở Y tế Hà Nội đã cử các đội cơ động phòng chống dịch trực tiếp đến các địa phương.
Hướng dẫn thường xuyên các biện pháp phòng chống dịch.
Hiện nay, vẫn còn nhiều người dân chủ quan chưa ý thức đến các hoạt động diệt loang quăng bọ gậy.
Vì vậy, công tác tuyên truyền cần được đẩy mạnh để ngăn chặn bệnh sốt xuất huyết bùng phát thành dịch.